Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam phối hợp với Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật tỉnh Ninh Thuận.
Tổ chức liên hoan và triển lãm ảnh nghệ thuật khu vực miền Đông Nam Bộ lần thứ 24 năm 2019.
Với chủ đề Đất nước con người Đông Nam Bộ, ban tổ chức đã tiếp nhận 1.922 tác phẩm ảnh nghệ thuật.
Với nội dung ca ngợi quê hương đất nước, con người Đông Nam Bộ, những thành tựu kinh tế văn hóa xã hội.
An sinh xã hội, an ninh quốc phòng, những tấm gương điển hình về học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Những nét đẹp trong đời sống văn hóa tinh thần của cộng đồng dân cư sinh sống trong khu vực của 269 tác giả tham gia dự thi.
Qua hai vòng chấm trực tuyến và ảnh giấy, hội đồng giám khảo đã trao huy chương vàng, bạc, đồng và khuyến khích cho 13 tác phẩm xuất sắc.
Đồng thời tuyển chọn 136 tác phẩm có chất lượng dự treo triển lãm.
Vực miền Đông năm nay có một cái sự nổi bật, đó là sự tham gia của rất nhiều các cái tác giả.
Chúng ta có nhận được như vậy là từ 269 tác giả của cả 8 khu vực, và điều đó khẳng định rằng là cái sự đam mê của các nhà nhiếp ảnh khu vực là rất cao.
Các tác phẩm không chỉ dừng lại ở việc thể hiện sự đam mê của các nghệ sĩ nhiếp ảnh trong khu vực miền Đông Nam Bộ.
Mà còn gắn liền trách nhiệm công dân của các nghệ sĩ đối với đất nước, xã hội và công chúng.
Chất lượng các bức ảnh không chỉ dừng lại ở việc đẹp về ánh sáng, đường nét, bố cục.
Mà cao hơn là đều chứa đựng một câu chuyện, một thông điệp, một tiếng nói có ý nghĩa về nội dung.
Có thể tác động tới trái tim, khối óc của người xem, đạt hiệu ứng xã hội tích cực.
Góp phần xây dựng và phát triển kinh tế văn hóa trong khu vực.
Tác phẩm của Nghĩa là Nghĩa sáng tác năm đầu năm.
Trong khi mà đi săn ảnh thì mình tình cờ gặp em bé nó giỡn với lại con cừu con.
Mình thấy cảm thấy mình thích quá.
Mình ghé lại mình.
Mình cố gắng mình tìm được cái khoảnh khắc đẹp nhất của trong khi chụp.
Rất may mắn là mình có một tác phẩm rất là ưng ý.
Nhân dịp này, từ ngày 24 tháng 8 đến ngày 5 tháng 9.
Tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Ninh Thuận.
Ban tổ chức đã triển lãm các tác phẩm xuất sắc nhất để phục vụ nhu cầu thưởng thức ảnh nghệ thuật.
Của người dân địa phương và du khách đến Ninh Thuận.